Tính đến ngày 3 tháng 11, đã có hơn 30 triệu cử tri Mỹ tham gia bỏ phiếu sớm trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại nước này.
Bao gồm hơn 13 triệu phiếu bầu trực tiếp và hơn 18 triệu phiếu bầu qua thư.
Bỏ phiếu sớm đã và đang kết thúc ở hầu hết các bang, trong khi chỉ một số ít bang không tổ chức bỏ phiếu trực tiếp sớm.
Các bang có lượng dữ liệu bỏ phiếu sớm nhất gồm California, Texas và Florida.
Khi tất cả đều ghi nhận ít nhất 4 triệu phiếu bầu sớm.
Các bang Washington, Georgia và North Carolina báo cáo ít nhất 3 triệu phiếu bầu.
Các bang còn lại đạt từ 2 triệu phiếu bầu trở xuống.
Bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ được coi như cuộc trưng cầu ý dân toàn liên bang.
Đối với kết quả điều hành của chính phủ Tổng thống Joe Biden nói riêng và Đảng Dân Chủ nói chung trong gần 2 năm qua.
Kết quả bầu cử cũng sẽ phát đi tín hiệu về đường lối chính sách đối nội và đối ngoại của Mỹ trong ít nhất 2 năm tới.
Cuộc bầu cử năm nay sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 11 tới để bầu lại tất cả 435 ghế hạ nghị sĩ, 35.
Trên 100 ghế thượng nghị sĩ, 36 thống đốc bang cùng hàng loạt các cuộc bầu cử chính quyền địa phương.
Giới chuyên gia cho rằng tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu là yếu tố quan trọng tại các bang chiến địa. For us and any.